Chiều 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tp hcm đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong.
Giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư Bệnh viện Thủ Đức.
Vì tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh.
Sát điều tra đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và xác định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test.
Do công ty Việt Á sản xuất thông qua công ty Nam Phong với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng.
Đơn giá 470.000 đến 509.250 đồng một kíp.
Việc Bệnh viện Thủ Đức mua kit test thông qua công ty Nam Phong là theo chỉ định.
Của công ty Việt Á với mục đích nâng giá trước khi bán vào bệnh viện.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm hai nghìn hai mươi ba.
Lê Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong đã chi cho Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn.
Công ty Nam Phong làm ba bản báo giá do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong.
Đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Để hưởng hoa hồng từ 30% đến 40% trên giá trị hợp đồng.
Tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng, gây thiệt hại cho bệnh viện Thủ Đức.
Cũng là tài sản nhà nước đối với toàn bộ số tiền này.
Ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ và khởi tố đối với Trương Thị Bảo Trân về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện khởi tố vụ án các bị can nêu trên.
Đã thể hiện sự khẩn trương, tích cực và kịp thời đối với chuỗi các hành vi vi phạm pháp luật của công ty Việt Á.
Và các tổ chức cá nhân liên quan trong sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm covid mười chín.
Góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.